Dự kiến từ nay đến cuối năm sẽ có thêm trái bưởi của Việt Nam được phía Hoa Kỳ hoàn thành các thủ tục để xuất khẩu vào thị trường này.
Đồng thời cũng sẽ có bưởi chùm của Hoa Kỳ được phía Việt Nam chấp thuận cho phép nhập khẩu.
Hiện có 6 loại trái cây tươi của Việt Nam được xuất khẩu sang thị trường Hoa Kỳ gồm thanh long, chôm chôm, xoài, nhãn, vú sữa và vải.
Mặc dù đại dịch COVID-19 đã làm ảnh hưởng đến nhiều hoạt động xuất nhập khẩu.
Nhưng từ đầu năm đến cuối tháng 8 năm 2020 vẫn có hơn 5.000 tấn trái cây tươi các loại được xuất đi Hoa Kỳ.